Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp tục thông tin về vụ tàu BTH 97478 TS bị sóng đánh chìm.
Một tàu nước ngoài đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc đã phát hiện và cứu vớt được thêm 5 thuyền viên trên thuyền thúng còn lại.
Khi cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý.
Thông tin ban đầu vào lúc 12 giờ trưa nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 nhận được điện thoại trực tiếp từ thuyền trưởng tàu Buffalo.
Cho biết đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đang trôi giạt trên thúng cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý về phía đông.
Được biết trên thúng này ban đầu có 8 người, được tách ra từ chiếc thuyền chở 15 người bị đắm.
Bảy người kia bơi trên chiếc thuyền thúng còn lại, thì trong số 8 người có 3 người trong quá trình lênh đênh trên biển đã tử vong.
Phải để lại xác xuống biển.
Năm thuyền viên được cứu có sức khỏe ban đầu tuy yếu nhưng tạm ổn.
Trong đó có thuyền trưởng kiêm chủ tàu Bùi Văn Toàn.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đề nghị tàu Buffalo đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc.
Chuyển hướng về Nha Trang để bàn giao năm thuyền viên cho Nha Trang tiếp nhận.
Trước đó, tàu cá Bình Định cũng đã cứu được 4 trên 7 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đi trên chiếc thuyền thúng thứ nhất.
Ba thuyền viên trên thúng này cũng đã tử vong và phải thả lại biển. Như vậy hiện.
Trên tổng số 15 thuyền viên của tàu cá.
Do ông Bùi Văn Toàn, sinh năm 1972, trú tại tỉnh Bình Thuận làm chủ kiêm thuyền trưởng, bị chìm tại vùng biển Trường Sa DK1.
Ngoài thuyền trưởng Bùi Văn Toàn sinh năm 1972, danh sách các thuyền viên vừa được cứu sống trên tàu Buffalo gồm.
Nguyễn Văn Mỹ sinh năm 1964, Lê Văn Dũng sinh năm 1986, Nguyễn Thành La sinh năm 1982 cùng trú tại thành phố Phan Thiết.
Và Bùi Văn Vinh, sinh năm 1980, trú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn.
Công nghệ Funmobi sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động, liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính.
Để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng, kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn.

Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Mở tài khoản trên mạng internet để quản lý cho vay tiền với lãi suất cao.
Đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Theo tài liệu.
Điều tra từ tháng 12 năm 2020, Dũng đứng ra cho vay cầm đồ để lấy tiền lãi tiêu xài.
Dũng tạo và sử dụng tài khoản trên website https://www.momen.vn.
Để quản lý việc cho vay trả góp, vay tín chấp, bát họ và thu nợ.
Từ tháng 12 năm 2020 đến khi bị phát hiện bắt giữ vào đầu tháng 7 năm 2022.
Tiệm cầm đồ do Dũng quản lý đã bỏ vốn ra gần 12 tỷ đồng để cho 668 lượt vay.
Các hình thức vay trả góp, vay cầm đồ, vay tín chấp với lãi suất từ 1.500 đồng đến 7.000 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Thu lợi bất chính khoảng từ 4 đến 5 tỷ đồng.
Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7, tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Phù Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã phát hiện đối tượng Cầm Văn Lợi sinh năm 1984, trú tại xã Quy Hướng, huyện Vân Hồ.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi có một gói nhỏ chứa 185 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Lợi khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi tại bản Pa Cốp.
Với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Lạng Sơn đã từng là địa bàn trọng điểm các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy lợi dụng.
Làm nơi trung chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Tuy nhiên, thời điểm này Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không Covid.
Các cửa khẩu đều đang được kiểm soát chặt chẽ.
Cùng với đó, phía nước bạn đã xây hàng rào dọc tuyến biên giới.
Vì vậy, tội phạm ma túy đã chuyển hướng với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi, xảo quyệt hơn.
Thực tế này đặt ra những thách thức trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng.
Chuyên án 221H đã được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ 4 đối tượng là Vi Văn Sóng, Lý Văn Hạnh, Lý Văn Ngón và Vi Văn Khoa.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng đã có sự giao dịch liên tỉnh, phương thức vận chuyển khá tinh vi, xảo quyệt.
Đây là một vụ án rất phức tạp.
Các đối tượng vận chuyển ma túy từ trong Kon Tum ra địa bàn tỉnh để mang sang Trung Quốc tiêu thụ.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh phức tạp, lực lượng chức năng đã quản lý chặt chẽ biên giới.
Các đối tượng không thể vận chuyển ma túy sang Trung Quốc.
Và đã quay ngược ma túy và tiêu thụ ở nội địa.
Thì trong quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ toàn bộ đường dây.
Các đối tượng thì đa phần là các đối tượng người dân tộc thiểu số.
Nhận thức pháp luật còn kém, nói chung là chưa hiểu biết.
Cho nên là do động cơ vụ lợi nên là thực hiện hành vi phạm tội.
Từ vụ án này, cơ quan công an nhận định.
Sau khi phía Trung Quốc có sự kiểm soát chặt chẽ để phòng chống dịch.
thì diễn biến của tội phạm ma túy đã có sự chuyển hướng hoạt động.
Chúng đã thay đổi địa bàn, thay đổi cách thức vận chuyển nhằm che mắt cơ quan chức năng. Tôi thấy là cái tuyến đường bây giờ không thông thoáng, không thuận lợi, thì các đối tượng sẽ không hoạt động và các đối tượng sẽ chuyển hướng đi.
Đường khác, có thể là đi qua tỉnh khác, có thể là qua đường thủy, đường máy bay. Đấy, hoặc là qua cái địa phương khác như là quay ngược vào miền Trung, Tây Nguyên hoặc là vào miền Nam. Trong những năm gần đây thì là phần nhiều là chuyển sang ma túy tổng hợp.
Chúng tôi cũng đã bắt giữ không những đường dây lớn và mua ma túy đi sang Trung Quốc.
Mà kể cả những vụ án mua bán ma túy nhỏ lẻ.
Đặc biệt thời gian qua, các đối tượng còn lợi dụng không gian mạng làm nơi giao dịch.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Hiện tại là có đối tượng là lợi dụng cái chủ yếu là mạng.
Zalo, Facebook cơ bản là chủ yếu và các mạng xã hội khác.
Như vậy là các đối tượng trao đổi thông tin chứ không trao đổi trực tiếp, gặp gỡ trực tiếp.
Chuyển khoản thì cơ bản cũng qua các cái tài khoản.
Và tài khoản có thể là không phải tài khoản chính thống.
Và tài khoản mượn, tài khoản thuê.
Do những phương thức thủ đoạn như vậy là hiện nay là rất là khó khăn trong việc đấu tranh và bắt giữ.
Trong khi lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thì cái này là kinh phí thì rất hạn chế.
Các trang thiết bị hoạt động về công nghệ là không có hoặc là rất là thiếu.
Với những khó khăn thách thức như vậy.
Nhưng từ năm 2020.
hai nghìn hai mươi đến nay
Lực lượng cảnh sát ma túy trên toàn tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện bắt giữ 722 vụ.
Với 1.236 đối tượng.
Thu giữ 27,09 kg heroin.
Hơn 99.000 viên.
Và 461 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó đã điều tra triệt phá 34 đường dây.
Bắt 103 đối tượng mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Điều này đã góp phần vào việc giữ vững.
An ninh trật tự địa bàn.
Phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế.
Và từng bước đẩy lùi tội phạm.
Ma túy.